Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh vào ngày hôm nay đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong vào rạng sáng cùng ngày.
Nạn nhân là chị Thị Trăn Tha, 43 tuổi, chú ấp Liêu, xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 2 tháng 11, chồng chị Tha là Lâm Hung, 34 tuổi đi nhậu về và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Lâm Hung đã đánh chị Tha khiến nạn nhân ngã đập đầu vào cột nhà bất tỉnh.
Nghe tiếng la hét, người nhà chị Tha gần đó chạy sang đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong sau đó.
Vụ án đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị can Cao Huy Huệ, chú phường tổ dân phố Chi Lăng, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Cao Huy Huệ là người lái máy xúc thuê cho gia đình anh Nguyễn Minh Đức, chú xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Do có thời gian sử dụng ma túy dẫn đến bị ảo giác nên Huệ cho rằng mình đã bị gia đình anh Đức bỏ bùa.
Vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2020, Huệ cầm dao đến nhà tìm anh Đức để trả thù.
Thấy chị Trịnh Thị Hồng là vợ của anh Đức bế con nhỏ đang đứng trong nhà.
Sau khi tra hỏi anh Đức, Huệ.
Đã dùng dao đâm nhiều nhát vào chị Hồng khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Huệ về nhà ném dao xuống ao nước.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của Huệ đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng sức khỏe của người khác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huệ 18 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bồi thường 280 triệu đồng, cấp dưỡng 2 triệu 500 nghìn đồng một tháng để nuôi con của nạn nhân.
Lợi dụng chức năng và nhiệm vụ được giao, Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho.
Tuồn hàng ra bên ngoài.
Bán lại cho các đại lý, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lê Ngọc Phúc.
Chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về hành vi tham ô tài sản.
Trước đó Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho xuất nhập cảnh.
Theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V ship, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho tuồn hàng rơi bên ngoài, bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 5 thùng nước uống.
Hành vi tham ô của Úc, của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản Vũ Thị Thùy Linh ở phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định.
Thời gian từ khoảng đầu năm 2020 đến cuối năm 2022, Vũ Thị Thùy Linh đã vay tiền của nhiều người.
Với tổng số tiền 121 tỷ 570 triệu đồng nhằm mục đích kinh doanh và làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Mức lãi suất Linh đưa ra đối với các khoản vay khác nhau từ 500.000 đồng đến 2.500 đồng một triệu một ngày.
Tuy nhiên, Linh đã dùng nhiều thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt 7,5 tỷ đồng của hai bị hại.
Ở phường Tân Hồng và phường Đồng Nguyên, thành phố Tử Sơn. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để có tiền chơi game, các đối tượng đã bàn bạc đi cướp tài sản.
Công an thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa đấu tranh làm rõ và tóm gọn ổ nhóm gồm 6 đối tượng.
Gây ra 5 vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thị xã Thuận Thành xảy ra một số vụ cướp tài sản với thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Đặc biệt, nạn nhân của các vụ cướp chủ yếu là học sinh và phụ nữ.
Lợi dụng đoạn đường vắng, trời tối, ít người qua lại, các đối tượng đi xe máy che biển kiểm soát, mặc áo chống nắng.
Đeo khẩu trang, mang theo hung khí chặn xe, đe dọa khống chế cướp tài sản, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Thuận Thành đã bắt giữ nhóm đối tượng gây án gồm Trần Đức Quang.
Nguyễn Hữu Nghĩa, hai anh em ruột Phùng Bá Nghĩa, Phùng Bá Hiệp, Đinh Văn Tân, Nguyễn Mạnh Tiến. Trong.
Đó, Quang là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Mỗi lần cháu đi cướp để lấy tiền tiêu riêng, lấy tiền tiêu vặt. Mấy cả mỗi lần đi bọn cháu đi bằng xe máy Honda và bọn cháu chuẩn bị một con kiếm dài 60 cm, bản rộng 5 phân.
Mục đích của bọn cháu đi cướp lại vì bọn cháu không có tiền tiêu xài, không có tiền chơi game ạ.
Mỗi lần bọn cháu đi cướp xong là sẽ cầm, bọn cháu sẽ đi cướp chủ yếu là điện thoại với cả tiền mặt.

Bọn cháu cướp được bao nhiêu là sẽ chia cho nhau và để số tiền này là chơi game cùng nhau.
Cả 6 đối tượng trên đều đã bỏ học, chơi bời lêu lỏng, thường xuyên tụ tập tại các quán game.
Để có tiền chơi game, các đối tượng bàn bạc thống nhất đi cướp điện thoại bán lấy tiền chia nhau.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thuận Thành làm rõ với thủ đoạn manh động liều lĩnh trên.
Từ giữa tháng 10 đến nay, nhóm đối tượng đã gây ra 5 vụ cướp tài sản của học sinh và phụ nữ trên địa bàn thị xã Thuận Thành.
Nhóm đối tượng này mặc dù có trẻ tuổi nhưng có sự câu kết chặt chẽ với nhau, thủ đoạn hoạt động liều lĩnh manh động.
Và khi sẵn sàng sử dụng hung khí, thời gian thực hiện, thời gian gây án của nhóm đối tượng này thay đổi thường xuyên.
Và do vậy là gây khó khăn trong công tác điều tra xác minh.
Ngoài ra, do cái nhóm đối tượng này là do trẻ tuổi, chưa qua tiền án.
Tiền sự nên do vậy là rất khó khăn trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh với nhóm tội phạm.
Thì trong đội cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng này và xử lý nghiêm trước quy định pháp luật, trả lại bình yên cho nhân dân.
Hiện công an thị xã Thuận Thành đã thu giữ 3 xe mô tô, 2 thanh kiếm tự chế, 3 điện thoại di động và các vật chứng có liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự 6 đối tượng về tội cướp tài sản.
Việc nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay từ gia đình, nhà trường và xã hội trong quản lý giáo dục con em mình.
Nhất là những em trong độ tuổi vị thành niên, tránh để các em tụ tập chơi bời, nghiện game dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật.
Chuyển sang những thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang.
tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Khang đang tàng trữ hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Có tổng trọng lượng khoảng 60 gram tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Khang khai nhận hai gói trên là ma túy được đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh mang về để sử dụng cho bản thân.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp.
Với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố và công an quận Hải Châu, công an quận Sơn Trà.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh có chuỗi cửa hàng chuyên mua bán thuốc lá điện tử nhập lậu.
Với số lượng lớn trên địa bàn, giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể, trưa ngày 1 tháng 11, các tổ trinh sát đã độc đồng loạt ập vào kiểm tra hệ thống 5 cửa hàng.
Có tên bảng hiệu D-Link Vapor trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều do Phùng Xuân Anh, chú phường Bình Hiên.
Quận Hải Châu, Đà Nẵng làm chủ, chuyên kinh doanh các sản phẩm thuốc lá điện tử thế hệ mới, số lượng lớn và lâu đời nhất ở thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện tổng cộng hơn 7.800 sản phẩm vape, pod một lần, pod system, tinh dầu và phụ kiện các loại là hàng ngoại nhập lậu.
Qua làm việc, chủ cơ sở đã không có bất cứ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ước tính trị giá lô hàng thuốc lá điện tử nhập lậu phát hiện được khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ hơn 7.000 sản phẩm nêu trên để xác minh làm rõ. Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Trang sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Phúc Lý 2, phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Trương Văn Cường sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 12, ngách 23, ngõ 58 Trần Bình, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.